các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi bật trong lúc nấu nướng, khói bếp là một trong những nguyên nhân chính gây ô nhiễm không khí trong nhà.
Đặc biệt, hiện nay nhiều gia đình có thói quen đóng cửa bếp khi nấu.
Thì vấn đề ô nhiễm không khí do khói gây ra càng nghiêm trọng hơn.
Tiếp xúc lâu dài với khói dầu có thể gây viêm họng, viêm mũi, viêm phế quản.
Nặng hơn là bệnh ung thư phổi.
Nồi nhôm nhẹ, rẻ, tiện lợi cho việc nấu nướng.
Tuy nhiên, nồi chảo nhôm có thể khiến bạn và gia đình mắc bệnh Alzheimer.
Nhôm sẽ tích tụ trong cơ thể con người, gây tổn hại cho thần kinh.
Dẫn đến các triệu chứng như giảm trí nhớ, rối loạn cảm xúc.
Nồi chảo nhôm sẽ giải phóng các ion nhôm trong điều kiện nhiệt độ.
Môi trường acid hoặc kiềm cao, thâm nhập qua thức ăn, đi vào cơ thể.
Đặc biệt, việc sử dụng nồi nhôm nấu những thực phẩm có tính acid hoặc kiềm như giấm.
Cà chua, chanh, rau bina sẽ đẩy nhanh quá trình hòa tan nhôm, tăng lượng nhôm nạp vào cơ thể.
Nên dùng nồi làm bằng chất liệu an toàn hơn như nồi inox, nồi xứ, nồi gang.
Chúng sẽ không thải ra các chất độc hại, không ảnh hưởng đến dinh dưỡng cũng như mùi vị thực phẩm.
Nhiều người cho rằng bọc thực phẩm trong túi ni lông rồi hâm nóng sẽ giữ được độ ẩm, hương vị món ăn.
Tuy nhiên, điều này có thể khiến bạn và gia đình đối mặt với bệnh ung thư vú, ung thư tuyến tiền liệt.
Túi nhựa được làm từ polyethylene, polypropylene và các loại nhựa tổng hợp khác.
Ở nhiệt độ cao, chúng giải phóng một số chất có hại như bisphenol A, phthalate.
Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng bisphenol A có thể thúc đẩy sự tăng sinh và xâm lấn của tế bào ung thư vú.
Flatex có thể ảnh hưởng đến chức năng sinh sản của nam giới và sức khỏe tuyến tiền liệt.
Do đó không nên bọc thực phẩm trong túi ni lông để hâm nóng, đặc biệt là trong lò vi sóng.
Nhiệt độ làm nóng của lò vi sóng rất cao, đẩy nhanh quá trình phân hủy túi ni lông, thải ra nhiều chất độc hại hơn.
Nước rửa chén là một chất tẩy rửa tổng hợp về mặt hóa học, có chứa một số chất hoạt động bề mặt, hương liệu, chất tạo màu và các thành phần khác.
Những thành phần này sẽ đọng lại trên bát đĩa thức ăn đi vào cơ thể con người, sẽ gây kích ứng, tổn thương hệ tiêu hóa và gây ra bệnh dạ dày, niêm mạc.
Các triệu chứng như viêm, loét và chảy máu ở dạ dày có thể gây ung thư dạ dày hoặc ruột về lâu dài.
Các nghiên cứu chỉ ra rằng chất hoạt động bề mặt trong nước rửa chén có thể phá hủy lớp bảo vệ niêm mạc dạ dày, tạo điều kiện cho axit dạ dày và pepsin bào mòn thành dạ dày, gây viêm niêm mạc dạ dày.
Khuyến cáo mọi người không nên dùng nước rửa chén để rửa rau, hãy rửa lại nhiều lần bằng nước sạch hoặc ngâm chúng trong các dung dịch tự nhiên như nước muối, giấm, nước baking soda.
Các dung dịch này có thể loại bỏ dư lượng thuốc trừ sâu và vi khuẩn trên rau quả, không gây hại cho cơ thể con người.
Nhiều người thường chất thức ăn vào tủ lạnh một cách bừa bộn mà không quan tâm đến vấn đề an toàn thực phẩm.
Để tránh sự ô nhiễm chéo, chúng ta phải tuân thủ theo các quy định nhất định về cách bố trí thực phẩm trong tủ lạnh.
Thực phẩm sống có thể chứa các vi sinh vật gây bệnh, vì vậy cần đặt chúng ở dưới các loại thực phẩm đã chế biến sẵn để tránh tiếp xúc.
Do đó, nếu muốn thức ăn của mình an toàn cho sức khỏe, cần lưu trữ thực phẩm sống ở giá đỡ dưới cùng của tủ lạnh và giữ các loại thực phẩm đã chế biến ở trên.
Bạn cũng cần sử dụng nắp và đồ đựng thích hợp, cũng như vệ sinh tủ lạnh thường xuyên để tránh tích tụ bụi và độ ẩm.
Khi xếp đồ vào tủ kệ lưu trữ thực phẩm, nhiều người có thói quen đặt các sản phẩm yêu thích hoặc thường dùng ở phía trước để dễ dàng lấy ra.
Tuy nhiên nên áp dụng một phương pháp gọi là trước trước sau sau.
Phương pháp này bao gồm sử dụng sản phẩm cũ nhất trước, dựa trên thời hạn sử dụng được ghi trên bao bì.
Bằng cách này, chúng ta có thể đảm bảo sử dụng hết các sản phẩm trước khi chúng hết hạn và tránh lãng phí thực phẩm để quên chúng ở phía sau tủ kệ.
Một phần thú vị khi nấu ăn tại nhà là nếm thức ăn trong quá trình nấu, giúp đảm bảo sự cân bằng hợp lý của các gia vị.
Tuy nhiên, nếu không thực hiện đúng cách, việc nếm thử thức ăn có thể dẫn đến sự phát tán vi khuẩn và gây nguy hiểm cho sức khỏe.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm, dụng cụ nếm và nấu thức ăn nên là hai dụng cụ khác nhau.
Thường khi giã đông thực phẩm.
Nhiều người để chúng rã đông tự nhiên trên bàn trong khi đi làm hoặc làm việc vặt khác.
Tuy nhiên, điều này có thể ảnh hưởng đến chất lượng thức ăn.
Để đảm bảo thực phẩm của bạn được an toàn và ngon miệng.
Hãy tính toán để thực hiện quá trình rã đông hợp lý thay vì để thực phẩm rã đông tự nhiên trên bàn.
Việc để các tấm thớt chồng lên nhau là một sai lầm nghiêm trọng về an toàn thực phẩm.
Có thể dẫn đến sự phát triển của nấm mốc, ảnh hưởng đến sức khỏe của người sử dụng.
Thay vì trồng tấm thớt cắt lên nhau.
Bạn nên để thớt dựng đứng hoặc đặt chúng trên giá để thớt khô một cách nhanh chóng.
Trong nhà bếp, việc giữ cho bề mặt bếp và dụng cụ luôn sạch sẽ và an toàn.
Là rất quan trọng để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm và bệnh tật.
Một trong những thói quen xấu có thể gây hại đến sức khỏe là lau khô dụng cụ bằng khăn lau chén.
Khay lau chén có thể trở thành một môi trường thuận lợi cho vi khuẩn phát triển và sinh sôi nảy nở.
Đặc biệt là khi chúng được sử dụng để lau khô các dụng cụ còn ướt.
Trong quá trình nấu ăn, không nên để thú cưng trong nhà bếp.
Vì động vật có thể làm nhiễm khuẩn khu vực này với lông, nước bọt và các chất bài tiết khác.
Mèo và chó có thể mang theo vi khuẩn gây bệnh, gây hại đến sức khỏe của con người.